Vào lúc 1 giờ chiều theo giờ địa phương, tức là 18 giờ chiều ngày 16 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân và đoàn cấp cao Việt Nam đã đến sân bay tại thủ đô Praha.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc theo lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Séc Andrej Babis.
Trong chuyến thăm dự kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ hội kiến Chủ tịch Hạ viện Séc.
Chào xã giao Tổng thống Séc, dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Séc, gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Séc.
Theo chương trình dự kiến ngay trong chiều cùng ngày, thì khi đến Séc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tiếp lãnh đạo Hội hữu nghị Séc Việt.
Tiếp lãnh đạo một số tập đoàn lớn thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Séc.
Chuyến thăm Séc lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hướng tới kỷ niệm 70 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.